Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, số tiền nợ đọng bảo hiểm xã hội từ hơn 10.000 tỷ đồng trong năm 2017 đã giảm xuống còn hơn 5.700 tỷ đồng, giảm 0,8% so với năm 2016.
Tuy nhiên, tình trạng nợ đọng vẫn diễn biến phức tạp.
Song song với các hoạt động thanh tra liên ngành, ngay từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, Bộ Luật Hình sự đã quy định sẽ gia tăng mức xử phạt hành chính với các trường hợp không đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho người lao động.
Mức xử phạt tối thiểu là 50 triệu đồng, tối đa có thể bị xử lý hình sự phạt tù đến 7 năm.
Mức xử phạt này có tạo sức răn đe với chủ sử dụng lao động hay không? Sau đây là ghi nhận của chúng tôi.
Của Bảo hiểm xã hội Việt Nam năm.
Đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là hơn 13,1 nghìn tỷ đồng, chiếm 6% số phải thu. Nhiều doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh có lãi cố tình nợ đọng tiền đóng các loại bảo hiểm của người lao động, thậm chí có tình.
Trạng doanh nghiệp đã thu tiền đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp của người lao động nhưng chiếm dụng để sử dụng vào mục đích khác. Năm 2017, số nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp chiếm 6,3% số phải thu, lên đến hơn 16.600 tỷ đồng. Có đến 102.900 đơn vị đang nợ bảo hiểm xã hội của 2,6 triệu lao động, tương đương với số tiền 14.700 tỷ đồng.
Cơ quan bảo hiểm xã hội đã khởi kiện 8.800 vụ với số tiền khoảng 6.000 tỷ đồng.
Tòa án các cấp đã xử 3.986 vụ, tương đương với 16% tổng số nợ số vụ.
Trước thực tế này, nếu không khắc phục được tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền lợi hợp pháp của người lao động.
Đặc biệt là khi người lao động nghỉ hưu, gây bức xúc trong xã hội.
Để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp, chính đáng của tập thể người lao động.
Luật Công đoàn, Bộ luật Lao động năm 2012, Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Và Bộ luật Tố tụng dân sự năm 2015 có quy định.
Tổ chức công đoàn có quyền đại diện cho tập thể người lao động khởi kiện doanh nghiệp nợ bảo hiểm xã hội ra tòa.
Gần đây nhất, ngày 1 tháng 1 năm 2018, Bộ luật hình sự sửa đổi chính thức có hiệu lực.
Và có đầy đủ văn bản hướng dẫn, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ chuyển hồ sơ các doanh nghiệp cố tình nợ đọng.
Trốn đóng bảo hiểm xã hội của người lao động sang cơ quan cảnh sát điều tra để xử lý hình sự.
Chúng tôi có trao đổi với luật sư Trần Tuấn Anh, giám đốc công ty luật Minh Bạch Hà Nội để làm rõ hơn về điều này.
Xin chào luật sư Trần Tuấn Anh.
Thưa ông, năm 2017, mặc dù Bảo hiểm xã hội đã có rất nhiều biện pháp để giảm đi cái tình trạng nợ đóng, trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra, vẫn là vấn đề nóng trong xã hội.
Vậy có phải đã có những cái chế tài chưa đủ mạnh và chưa đủ sức răn đe khiến cho cái việc này vẫn diễn ra thường xuyên, hay là còn có những nguyên nhân nào khác ạ?
Tôi cho rằng là cái việc mà vi phạm hành chính cũng như là.
Vi phạm các cái nghĩa vụ của người sử dụng lao động đối với người lao động trong lĩnh vực bảo hiểm xã hội ấy.
Một phần nguyên nhân rất quan trọng nó phát sinh từ cái chế tài.
Chế tài ở đây quá nhẹ.
Chúng ta biết là hệ thống pháp luật Việt Nam đến bây giờ thì cái mức xử lý vi phạm hành chính chỉ là 75 triệu.
Cộng với cái việc là buộc là phải truy thu toàn bộ cái phần đã trốn hoặc là đóng thiếu.
Thế thì ở đây thì mức phạt thì đồng ý là 75 triệu có thể thi được ngay.
Nhưng còn cái phần truy thu kia thì gần như đến bây giờ đều bất lực.
Bởi vì cơ chế để thực hiện việc truy thu nó không có.
Không có việc cưỡng chế bắt buộc phải truy thu và không có cái câu chuyện là gì?
Là được ví dụ như được phong tỏa tài khoản của doanh nghiệp để trực tiếp truy thu.
Mà lại phải chờ một cái bản án có hiệu lực pháp luật.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2018 mới thực hiện được biện pháp truy cứu trách nhiệm hình sự.
Mà chúng ta biết là gì?
Là cái mức phạt mà 75 triệu ấy, so với cái việc mà trốn được đóng bảo hiểm xã hội của chủ sử dụng lao động lên tới gần 30%.
Rõ ràng là nó không thấm ở đâu so với cái việc là trốn cả.
Chính vì cái việc chế tài nhẹ này mà dẫn đến rất nhiều người sử dụng lao động sẵn sàng đánh đổi cái câu chuyện vi phạm.
Lấy cái việc là có thể trốn hoặc là hạn chế được đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Thưa ông là luật hình sự mới ban hành có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trong đó nêu rõ sẽ tăng nặng cái hình thức xử phạt.
Và ví dụ là có thể phạt tù đến 7 năm.
Và theo ông thì mức xử phạt như vậy có hợp lý đối với tội danh là trốn đóng?
Nợ bảo hiểm xã hội và liệu có tạo được tác động sâu rộng trong xã hội hay không, thưa ông?
Theo tôi thì cái việc mà thể chế hóa thành luật, thể chế hóa vào luật hình sự xem cái hành vi trốn đóng bảo hiểm.
Chây ì nợ đọng bảo hiểm là một hành vi phạm tội.
Tôi cho rằng là hết sức chính đáng.
Bởi vì cái việc này nó không chỉ mang tính chất răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung đối với hành vi vi phạm.
Nó còn đem lại cái sự hy vọng của người lao động đối với cái quyền lợi của mình sắp tới sẽ được bảo đảm và sẽ được giới chủ, người sử dụng lao động thực thi một cách đúng đắn.
Còn trong trường hợp mà giới chủ cố tình trốn tránh, chây ì hoặc là nợ đọng thì giới chủ sẽ rất có thể bị xử phạt với cái mức hình phạt là không hề thấp.
Bảy năm tù đối với cái tội danh này.
Việc mà thể chế hóa nó thành luật hình sự và xem nó là một hành vi phạm tội.
Sẽ giúp cho cái câu chuyện hạn chế cũng như có thể là giải quyết triệt để được cái câu chuyện là trốn đóng bảo hiểm xã hội.
Thực tế có những doanh nghiệp khó khăn trong quá trình sản xuất mà chậm đóng bảo hiểm xã hội.
Và đặc biệt là khi có những quy định mới ban hành về bảo hiểm xã hội.
Ví dụ như là đối với những đối tượng người lao động thời vụ cũng phải tham gia đóng bảo hiểm xã hội.
Và doanh nghiệp sẽ phải có trách nhiệm đối với những trường hợp này.
Điều này có thể là gia tăng sức nặng cho các doanh nghiệp.
Thì cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ phải làm gì để vừa tạo thuận lợi cho doanh nghiệp?
Đồng thời là giảm thiểu, hạn chế được những doanh nghiệp trốn đóng và nợ bảo hiểm cho người lao động.
Trong cái quá trình hoạt động của doanh nghiệp ấy thì đã bản chất doanh nghiệp là hoạt động về lợi nhuận.
Lợi nhuận thì chỉ bằng cách là ngoài cái việc là tăng doanh thu lên thì chỉ còn cách giảm, tiết giảm chi phí.
Chính vì vậy nó mới dẫn đến cái tình trạng là gì?
Là có thể trong lúc khó khăn thì các doanh nghiệp có vấn đề nợ đọng, chây ì hoặc là thậm chí là trốn đóng bảo hiểm.
Nhằm tối đa hóa cái lợi ích. Trong hơn một năm vừa qua thì cái công tác liên quan đến bảo hiểm xã hội, cơ quan bảo hiểm xã hội làm rất tốt.
Đầu tiên là gì? Điện tử hóa, thông tin hóa tất cả các cái thủ tục liên quan đến bảo hiểm xã hội.
Bây giờ tôi có thể ngồi ở văn phòng để tôi làm thủ tục, kê khai, đóng bảo hiểm, hưởng quyền lợi và tất cả mọi thứ tôi chỉ làm ở trên mạng internet thôi.
Bây giờ chúng ta có thể làm tất cả mọi thứ thông qua cái cổng thông tin điện tử của bảo hiểm xã hội.
Cơ quan bảo hiểm xã hội đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp mà rất lớn.
Ngoài ra thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng tạo thuận lợi cho chính những đối tượng được hưởng đóng bảo hiểm xã hội.
Nếu như ngày xưa thì hàng loạt các loại giấy tờ thì mới được hưởng, nhưng bây giờ thì chỉ cần một cái thẻ bảo hiểm thôi.
Và sau đấy chúng ta thực hiện quyền và nghĩa vụ.
Với sự nỗ lực đổi mới của mình thì cơ quan bảo hiểm xã hội cũng đã có những cái thay đổi hết sức tích cực và đáng được hoan nghênh trong cái câu chuyện là gì?
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong cái việc mà đóng bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Để tránh những trường hợp lách luật tái diễn và tạo mối quan hệ hòa hợp giữa doanh nghiệp và người lao động trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Theo ông cần phải có những cái giải pháp nào để pháp luật về bảo hiểm xã hội có thể đi vào cuộc sống ạ?
Biện pháp mà cơ hữu nhất giải quyết câu chuyện từ gốc, đấy chính là cái câu chuyện nhận thức bản thân nội tại của người dân chúng ta.
Phải có nhận thức pháp luật đầy đủ về câu chuyện bảo hiểm xã hội. Đối.
Với người lao động thì phải nghĩ đây là quyền của mình, đi đến bất kỳ đâu tôi cũng có quyền đòi hỏi cái câu chuyện.
Anh phải đáp ứng cái quyền lợi cho tôi, bởi vì đây pháp luật đã quy định rồi, đây là quyền của tôi và phải được thực hiện.
Giới chủ là chủ sử dụng lao động thì phải có ý thức rằng đây là quy định pháp luật và khi kinh doanh thì anh phải tuân thủ.
Anh không tuân thủ thì anh sẽ bị chế tài. Ngoài chế tài về mặt dân sự, có chế tài về mặt hành chính và thậm chí là bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Liên quan đến việc trốn đóng bảo hiểm.
Đối với cơ quan bảo hiểm xã hội thì phải liên tục có cái vấn đề đổi mới, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, tạo điều kiện cho người lao động.
Để họ được hưởng những cái quyền lợi thực sự từ bảo hiểm.
Rồi các cơ quan nhà nước khác thì phải có cái mối liên hệ, phải có được cái sự gắn kết.
Phải xây dựng được cơ sở dữ liệu về mặt lao động, xây dựng được cơ sở dữ liệu về mặt bảo hiểm.
Từ đấy chúng ta quản lý tốt hơn.
Bên cạnh đấy thì chúng ta tuyên truyền phổ biến pháp luật liên quan bảo hiểm xã hội trong toàn bộ cộng đồng.
Tăng cường năng lực của các cán bộ phụ trách liên quan đến vấn đề bảo hiểm.
Cán bộ quản lý nhà nước về công đoàn, rồi các cán bộ công đoàn cơ sở.
Tăng cường các lớp tập huấn để làm sao cán bộ công đoàn cơ sở hình dung được câu chuyện quyền của mình đến đâu.
Và nghĩa vụ như thế nào trong việc thực hiện.
Thì tôi cho rằng là các cái giải pháp đồng bộ như vậy thì chắc chắn sẽ dẫn đến cái câu chuyện là.
Hạn chế được rất nhiều cái tình trạng trốn đóng bảo hiểm xã hội cũng như chây ì nợ đọng.
Và cùng với cái câu chuyện đấy là cái việc mà tăng cái chế tài xử lý vi phạm.
Thì cũng là một trong những biện pháp mà có thể giúp hạn chế được tình trạng này.
Xin chân thành cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, gia tăng hình sự xử phạt với tình trạng trốn đóng, nợ đóng bảo hiểm cho người lao động.
Là việc làm cần thiết.
Nhằm tạo sức răn đe với các trường hợp vi phạm quy định của pháp luật.
Các cơ quan hữu quan cần chung tay tuyên truyền, vận động chủ sử dụng lao động.
Và người lao động có ý thức chấp hành quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm quyền lợi cho người lao động, góp phần tạo sự ổn định cho các doanh nghiệp.
Chương trình của chúng tôi đến đây là hết.